Kính chào quý vị, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam 11 đối tượng liên quan.
Tại trung tâm đăng kiểm 6004G ở phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi nhận và đưa hối lộ.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Lương Minh Tú, đăng kiểm viên, giám đốc trung tâm đăng kiểm 6004G, Lê Văn Lộc, Lê Sơn Tuyền, Phạm Phú Giáo.
Phan Hữu Lương, Lê Khánh Phương, Trần Đức Duy, Đào Minh Hiển, Nguyễn Thanh Hải đều đang là đăng kiểm viên, nhân viên đăng kiểm của trung tâm đăng kiểm cùng về hành vi nhận hối lộ.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy lái xe Sài Gòn 3T.
Ở phường Tân Tiến, tp Biên Hòa và Lê Tiến Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang.
Ở khu phố 1 phường Long Bình, tp Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi đưa hối lộ.
Bước đầu xác định từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã nhận số tiền hối lộ lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trong đó riêng đối tượng Lương Minh Tú thừa nhận đã nhận số tiền hối lộ khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Trong khi đó, vào ngày hôm qua, Công an tỉnh Thái Bình, Công an huyện Đông Hưng đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam 8 đối tượng về hành vi nhận hối lộ.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701G và 1702G.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lưu Quang Hải, giám đốc trung tâm đăng kiểm, Bùi Ngọc Diệp, phó giám đốc trung tâm đăng kiểm.
Tô Hồng Dương, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1701G về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Viễn, Nguyễn Văn Kính, Bùi Văn Tưởng, Nguyễn Tiến Uy và Tạ Văn Huynh.
Đều là cán bộ trung tâm đăng kiểm 1702G về hành vi nhận hối lộ.
Bước đầu cơ quan công an xác định 8 đối tượng trên đã thỏa thuận với nhiều chủ phương tiện.
Thu những khoản tiền ngoài phí và lệ phí quy định để bỏ qua các lỗi vi phạm của các phương tiện.
Dẫn đến làm sai lệch kết quả kiểm định, cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho các xe không đủ điều kiện tiêu chuẩn an toàn.
Hiện công an tỉnh Thái Bình đang điều tra mở rộng vụ án, xử lý nghiêm các đối tượng.
Và triệt để thu hồi tài sản theo quy định của pháp luật.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng, Nguyễn Bảo An Khang và Nguyễn Phước Lộc.
Cùng chú tại huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre đã bị bắt giữ.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Từ tháng 1, từ tháng 8 năm 2021 đến nay, các đối tượng đã lôi kéo hơn 17.000 người.
Tham gia đánh bạc trực tuyến với số tiền trên 100 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, công an tỉnh Bến Tre đã thu giữ nhiều máy tính xách tay, máy vi tính để bàn.
Điện thoại di động và hơn 500 thẻ sim được các đối tượng sử dụng để mở các tài khoản.
Phục vụ cho các hoạt động giao dịch thu tiền đồng bọn.
Đồng thời thu giữ được số tiền hàng trăm triệu đồng trong tài khoản của các đối tượng.
Ngoài hai đối tượng trên, cơ quan chức năng cũng đã mời làm việc với hàng chục đối tượng.
Là con bạc trong đường dây đánh bạc này.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre vừa thi hành các quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Lê Trúc Hào, trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 16 tháng 3 năm 2022, Lê Trúc Hào cùng nhóm bạn tổ chức nhậu.
Tại phường Phú Khương, thành phố Bến Tre thì xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Với nhóm thanh niên khác, trong đó có Phạm Nam Sơn.
Sau đó Sơn dùng xe mô tô bỏ chạy.
Thế vậy Hà điều khiển xe ô tô đuổi theo Sơn.
Khi đến khu vực xã Phú Hưng, Hào đã dùng xe ô tô đâm vào xe mô tô của Sơn.
Đang điều khiển làm anh này bị té ngã và thương tích 87.
Với hành vi tàng trữ vũ khí quân dụng và công cụ hỗ trợ, Hồ Văn Huy.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã bị tạm giữ.
Tăng vật lực lượng công an tạm giữ gồm một cây roi điện, một cây súng rulo.
Mươi viên đạn và một cây kiếm tự chế.
Qua điều tra ban đầu, Hồ Văn Huy khai nhận giữa tháng 12 năm 2022.
Đã đặt mua trên mạng số tăng vật trên với giá là 8 triệu 750 nghìn đồng.
Sau đó cất giấu tại phòng trọ.
Ngoài ra tại phòng trọ của Huy còn có 8 người nữ là nhân viên do Huy quản lý.
Khi có người yêu cầu nữ tiếp viên phục vụ hát karaoke.
Thì Huy sẽ bố trí với giá tiền là 300.000 đồng một người một giờ.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã tiến hành.
Bắt giữ đối tượng Lê Hồng Thái trú tại phường Điện An, thị xã Điện Bàn.
Về hành vi mua bán trái phép vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Khám xét nhà của đối tượng Thái, lực lượng công an phát hiện và tạm giữ 7 khẩu súng.
Năm viên đạn các loại, hai bình xịt hơi cay, một con dao và một số phụ kiện chế lắp súng.
Thưa quý vị, sau 21 ngày nỗ lực thực hiện công tác cứu hộ tại công trình cầu Rọc Sen.
Xã Phú Lợi, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp thì vào rạng sáng nay.
Lực lượng cứu hộ đã đưa được thi thể của bé Thái Lý Hạo Nam sinh năm 2012 lên mặt đất.
Các lực lượng chuyên môn đã phối hợp và có sự chỉ đạo trực tiếp của các nhóm chuyên gia.
Trong thực hiện công tác cứu hộ.
Vào lúc 1 giờ 20 phút sáng nay, thi thể của bé Hạo Nam đã được đưa lên.
Sau đó lực lượng chức năng thực hiện công tác pháp y, khâm liệm.
Có sự chứng kiến của gia đình, chính quyền địa phương và cơ quan chuyên môn.
Theo kết quả điều tra, qua pháp y đại thể tại hiện trường.
Nhận định sơ bộ ban đầu, bé bị đa chấn thương và rơi vào môi trường nước dẫn đến tử vong.
Thưa quý vị, dịp cận Tết.
Các chợ nhộn nhịp hàng hóa tấp nập hơn nhiều so với ngày thường.
Kéo theo đó, nhiều tiểu thương cũng phải tận dụng chỗ trống.
Thậm chí là lấn chiếm cả lối thoát hiểm để bày hàng hóa.
Một khi rủi ro xảy ra thì khó có thể bảo đảm được việc thoát hiểm và chữa cháy kịp thời.
Nhằm ngăn ngừa kiểm soát hiệu quả nguy cơ cháy nổ.
Tại thành phố Đà Nẵng, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp.
Với ban quản lý các chợ, tăng cường các biện pháp công tác.
Chợ Cồn, chợ sầm uất nhất Đà Nẵng.
Ở thời điểm này, công tác phòng ngừa cháy nổ đang được tập trung cao độ.
Lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp và cơ sở thường xuyên tổ chức diễn tập giả định như thế này.
Các đám cháy tại kiosk nhanh chóng được dập tắt.
Bên cạnh việc ban quản lý chợ tăng cường thành viên tham gia ứng trực.
Từ ngày 23 tháng Chạp, một đội chữa cháy chuyên nghiệp được cắt cử.
Túc trực 24/24, sẵn sàng xử lý tình huống.
Qua những buổi thực tập và phối hợp.
Giữa lực lượng cơ sở của bên chợ Cồn và lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Của phòng cảnh sát phòng cháy và chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Sẽ giúp cho lực lượng hai bên là nắm vững về cũng như là thông thạo về địa hình.
Của khu vực chợ Cồn cũng như là khu vực xung quanh chợ Cồn.
Từ đó thì có thể đề ra các phương pháp và biện pháp.
Để phòng ngừa đảm bảo trong công tác an toàn phòng cháy cháy trong dịp Tết.
Đặc biệt là những cái trung tâm thương mại và các chợ truyền thống.
Vừa qua thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lại công ty quản lý chợ.
Bố trí một cái kiếp trực thường trực từ ngày 23 cho đến hết đêm ngày 30.
Tại trung tâm thương mại Chợ Cồn để sẵn sàng xử lý các tình huống cháy nổ xảy ra.
Tại một cái chợ truyền thống lớn nhất của thành phố.
Chợ Cồn có khoảng 2.200 kiosk buôn bán, do đó không chỉ vào ban ngày.
Hàng đêm luôn có lực lượng kiểm soát bên trong chợ.
Nếu phát hiện tiểu thương thờ cúng.
Không kiểm tra hệ thống điện trước khi ra về.
Hàng hóa đặt lấn chiếm lối thoát hiểm.
Ban quản lý sẽ lập biên bản xử lý.
Dù các hoạt động tuyên truyền diễn ra thường xuyên.
Tuy nhiên, với tâm lý lơ là.
Chỉ tập trung vào việc kiếm lợi nhuận.
Các trường hợp vi phạm vẫn xảy ra.
Có nhiều người về đến nhà quên.
Quay lên 3-4 km.
Phải tắt công tác.
Chính vì vậy một hai lần như vậy.
Họ ai cũng phải nhắc nhở nhau.
Kiểm tra từng quầy hàng một.
Nếu hộ kinh doanh chưa tắt điện.
Chúng ta phải tắt điện và lập biên bản.
Để ghi nhận việc sáng ngày mai sẽ mời họ.
Đó vào làm việc.
Để đảm bảo công tác quản lý.
Và an toàn trong sử dụng điện.
Ngoài ra chúng tôi cũng có cái công tác.
Là tổ tuần tra kiểm soát.
Là thường xuyên trong cái vấn đề.
Mà ekip trực và báo cáo.
Tại trên cái mạng phần mềm.
Của cái ca trực chụp hình.
Tại hiện trường của những cái hộ kinh doanh.
Hoặc những cái quả vi phạm.
Về đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Một vụ cháy chợ tại Bình Định.
Thiêu rụi toàn bộ 10 kiosk.
Hàng mỹ phẩm, quần áo.
Vừa xảy ra vào rạng sáng ngày 28 Tết.
Như một cảnh báo về an toàn cháy nổ.
Tại các chợ truyền thống.
Những ngày giáp Tết.
Nếu tiểu thương không nhận thức rõ.
Tầm quan trọng về việc chấp hành.
Quy định an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thì hậu quả sẽ rất nghiêm trọng.